Ngày 5 tháng 10, Đại tá Phạm Thanh Tâm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Long An đã trao trả 975 triệu đồng.
Cho gia đình cháu bé 3 tuổi bị bắt cóc trên địa bàn phường 6, thành phố Tân An.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 10, Công an tỉnh Long An tiếp nhận thông tin.
Một vụ bắt cóc trẻ em trên địa bàn thành phố Tân An.
Gia đình cho biết kẻ bắt cóc là người quen biết và đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Gia đình nạn nhân đã chuyển cho đối tượng 975 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Long An đã chỉ đạo triển khai ngay lực lượng.
Đồng thời báo cáo nhanh về các cục nghiệp vụ Bộ Công an và trao đổi công an các tỉnh, thành phố.
Để phối hợp truy bắt đối tượng.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo các cục nghiệp vụ, lãnh đạo công an các tỉnh Long An.
Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh. Đến 21 h 20 phút cùng ngày đã tổ chức đón chặn truy bắt đối tượng.
Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1989, ngụ huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, đang trên đường tẩu thoát. Công an tỉnh Long An đã thu hồi toàn bộ số tiền.
Cháu bé chuyển cho đối tượng Sơn. Nhận được số tiền, gia đình nạn nhân xúc động cảm ơn lực lượng công an.
Đã nhanh chóng phá nhanh vụ án, đảm bảo tính mạng an toàn cho con anh.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Úc, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh quyết định thưởng nóng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Long An 20 triệu đồng. Công an thành phố Tân An, Công an huyện Tân Phú.
Tỉnh Đồng Nai, Phòng 5, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Phòng 6, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Mỗi đơn vị 10 triệu đồng về thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.